Kính thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, ngày 25 tháng 10, thay mặt Ban Chấp hành Trung ương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành nghị quyết hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Về công tác dân số trong tình hình mới.
Sau đây truyền hình nhân dân xin trân trọng giới thiệu một số nội dung cơ bản của nghị quyết.
Trên cơ sở đánh giá tình hình, nguyên nhân kết quả đã đạt được sau 25 năm thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ.
Tư Ban Chấp hành Trung ương khóa 7 và các chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong công tác dân số và kế hoạch hóa gia đình.
Nghị quyết đã chỉ ra những mặt hạn chế, bất cập và đề ra quan điểm chỉ đạo là.
Dân số là yếu tố quan trọng hàng đầu của sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Công tác dân số là nhiệm vụ chiến lược, vừa cấp thiết vừa lâu dài, là sự nghiệp của toàn Đảng, toàn dân.
Trong thời gian tới sẽ tiếp tục chuyển trọng tâm chính sách dân số từ kế hoạch hóa gia đình sang dân số phát triển.
Mục tiêu tổng quát là giải quyết toàn diện đồng bộ các vấn đề về quy mô, cơ cấu, phân bố chất lượng dân số.
Và đặt trong mối quan hệ tác động qua lại với phát triển kinh tế xã hội.
Duy trì vững chắc mức sinh thay thế, đưa tỷ số giới tính khi sinh về mức cân bằng tự nhiên.
Tận dụng hiệu quả cơ cấu dân số vàng, thích ứng với giả hóa dân số, phân bố dân số hợp lý.
Nâng cao chất lượng dân số, góp phần phát triển đất nước nhanh, bền vững.
Nghị quyết đã đề ra các mục tiêu cụ thể cần phải đạt được đến năm 2030 cùng các nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu, trọng tâm là.
Tăng cường sự lãnh đạo của Đảng về công tác dân số, đưa công tác dân số, đặc biệt là nâng cao chất lượng dân số.
Thành một nội dung trọng tâm trong công tác lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy chính quyền các cấp.
Tăng cường phối hợp liên ngành, phát huy mạnh mẽ vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đoàn thể nhân dân và của cả cộng đồng trong công tác dân số.
Đề cao tính tiên phong.
Gương mẫu của mỗi cán bộ, đảng viên trong việc thực hiện chủ trương chính sách về công tác dân số.
Nhất là sinh đủ hai con, chú trọng nuôi dạy con tốt, gia đình hạnh phúc, tạo sức lan tỏa sâu rộng trong toàn xã hội.
Đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, giáo dục về chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Nội dung truyền thông giáo dục phải chuyển mạnh sang chính sách dân số và phát triển.
Tiếp tục thực hiện cuộc vận động mỗi cặp vợ chồng nên có hai con, bảo đảm quyền và trách nhiệm trong việc sinh con và nuôi dạy con tốt.
Nâng cao nhận thức, thực hành về bình đẳng giới, đẩy mạnh truyền thông giáo dục, chuyển đổi hành vi nhằm giảm thiểu mất cân bằng giới tính khi sinh.
Tạo chuyển biến rõ nét ở những vùng có tỷ số giới tính khi sinh cao.
Tiếp tục hoàn thiện chính sách, pháp luật về dân số gắn với xây dựng gia đình hạnh phúc.
Giả soát, bổ sung các quy định của pháp luật về nghiêm cấm lựa chọn giới tính thai nhi.
Ban hành chiến lược dân số trong tình hình mới, phát huy tối đa lợi thế cơ cấu dân số vàng, tạo động lực mạnh mẽ cho sự phát triển đất nước nhanh, bền vững và thích ứng với già hóa dân số.
Hoàn thiện chính sách, pháp luật về bảo vệ, chăm sóc và phát huy vai trò người cao tuổi, có chính sách tạo điều kiện thuận lợi cho người di cư được tiếp cận đầy đủ và công bằng với các dịch vụ xã hội cơ bản.
Phát triển và nâng cao hiệu quả hoạt động của mạng lưới cung cấp dịch vụ dân số toàn diện về quy mô, cơ cấu, chất lượng và phân bố dân số.
Bảo đảm nguồn lực cho công tác dân số, trong đó đẩy mạnh xã hội hóa, có chính sách khuyến khích các tổ chức doanh nghiệp cá nhân trong và ngoài nước đầu tư xây dựng các cơ sở sản xuất, phân phối, cung cấp các phương tiện dịch vụ trong lĩnh vực dân số.
Kiện toàn tổ chức bộ máy, nâng cao năng lực đội ngũ cán bộ dân số.
Chủ động, tích cực hội nhập, tăng cường hợp tác quốc tế trong lĩnh vực dân số, tích cực tham gia các tổ chức diễn đàn đa phương, song phương về dân số và phát triển, tranh thủ sự đồng thuận hỗ trợ về tài chính, tri thức, kinh nghiệm và kỹ thuật của các nước, các tổ chức quốc tế, tập trung nguồn lực để thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc về dân số.
Về tổ chức thực hiện, Đảng đoàn Quốc hội, Ban cán sự Đảng Chính phủ lãnh đạo, chỉ đạo việc hoàn thiện pháp luật liên quan đến công tác dân số.
Tăng cường sự giám sát của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Hội đồng dân tộc, các ủy ban của Quốc hội về công tác dân số.
Các tỉnh ủy, thành ủy, các ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn, đảng ủy trực thuộc Trung ương xây dựng kế hoạch với các nhiệm vụ, giải pháp, lộ trình cụ thể, phù hợp với chức năng, nhiệm vụ để thực hiện nghị quyết.
Ban Cán sự Đảng Chính phủ chủ trì, phối hợp với các ban Đảng, ban cán sự Đảng, Đảng đoàn và cấp ủy trực thuộc Trung ương thường xuyên theo dõi, kiểm tra, đôn đốc, sơ kết, tổng kết, định kỳ báo cáo Bộ Chính trị, Ban Bí thư kết quả thực hiện nghị quyết.
Toàn văn nghị quyết kính mời các đồng chí, quý vị và các bạn đón đọc trên báo Nhân dân số ra sáng mai ngày 31 tháng 10.